An ninh toàn cảnh ngày hôm nay. Liên quan đến vụ việc bay lắc và sử dụng ma túy tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Cơ quan điều tra công an tp Hà Nội đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với hai nhân viên y tế là Nguyễn Thị Huệ, y tá và Bùi Thị Hạt.
Nhân viên chăm sóc bệnh nhân về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Quyết định khởi tố bị can đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội phê chuẩn.
Phàng Lao Chìa, trú tại bản Ba Kha Ba, xã Triềng Tương, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Mua số ma túy của một người Lào tại khu vực biên giới Việt Lào.
Sau đó mang về Hưng Yên để bán cho một đối tượng chưa rõ địa chỉ.
Nhưng sau đó đối tượng này đã trả lại.
Trên đường quay về, bị công an huyện Kim Động phát hiện và bắt giữ.
Lực lượng chức năng thu trong người Chìa 5 gói ni lông, bên trong chứa 1.000 viên nén ma túy.
Công an huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc vừa bắt giữ một nhóm 6 đối tượng.
Có hành vi đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá.
Lực lượng công an đã phát hiện và thu giữ một tv.
Một bộ thu phát mạng, một đầu thu mytv, bốn điện thoại di động các loại.
Một thẻ nhớ camera liên quan đến việc cá độ bóng đá và hơn 7 triệu đồng.
Tổng số tiền các đối tượng cá độ đến nay xác định là hơn 13 triệu đồng.
Công an thành phố Cà Mau vừa khởi tố vụ án làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Để điều tra liên quan đến bệnh nhân 23659, 28 tuổi, ngụ ấp Tân Hiệp, xã An Xuyên, thành phố Cà Mau.
Khai báo y tế không trung thực và có bốn người.
Trong gia đình nhiễm bệnh. Từ 0 giờ hôm nay ngày 9 tháng 7, thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu giãn cách xã hội theo nguyên tắc chỉ thị 16 trên toàn thành phố.
Thời gian áp dụng là 15 ngày.
Theo đó, người dân chỉ ra khỏi nhà trong trường hợp cần thiết như mua thực phẩm, thuốc men, thực hiện công vụ.
Tp hcm đã khảo sát, đánh giá khả năng đảm bảo cung ứng hàng hóa, dịch vụ thiết yếu.
Tại hơn 2.800 điểm cung ứng và 28.000 cửa hàng bách hóa, chuẩn bị khoảng 400 taxi phục vụ người dân.
Có nhu cầu đến bệnh viện, trung tâm y tế trong trường hợp cấp cứu.
Thưa quý vị, trong tình hình dịch bệnh COVID-19 có những diễn biến phức tạp trên cả nước.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2021 đã được Bộ Giáo dục và Đào tạo phối hợp cùng các ban ngành liên quan.
Chuẩn bị và tổ chức một cách hết sức chặt chẽ, cẩn thận.
hai ngày thi vừa qua với sự nỗ lực của các thí sinh

Cùng với sự vào cuộc của các cấp các ngành trung ương và địa phương.
Đợt một của kỳ thi bước đầu được đánh giá là đã thành công.
Đảm bảo an toàn, chất lượng, đúng quy chế và phòng dịch COVID-19.
Một kỳ thi đã diễn ra để lại nhiều ấn tượng với các thí sinh, người nhà cũng như đông đảo cộng đồng cư dân mạng.
Lúc tiếng trống vang lên, ôi cái cảm xúc không thể tả nổi, tôi đã nén giọt nước mắt vì vui.
Cuối cùng mình cũng đã kết thúc đời học sinh, vui lắm. Rồi về đến nhà lại nhớ các bạn.
Năm qua vì dịch mà được gặp các bạn ít quá nên có nhiều luyến tiếc.
Kỳ thi đã kết thúc, những năm cấp 3 sẽ luôn là quãng thời gian đẹp nhất của cuộc đời.
Mình đã cố gắng hết sức rồi, hy vọng kết quả thi sẽ tốt.
Đó là những lời tâm sự, những bình luận chia sẻ cảm xúc của các cô cậu học trò vừa kết thúc kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2020.
Có những luyến tiếc vì chia xa mái trường, thầy cô, vì dịch bệnh.
Song tất cả các em đều đã nỗ lực vượt qua khó khăn của tình hình hiện tại.
Cùng với sự giúp sức của thầy cô, phụ huynh và các cấp, các ngành để có một kỳ thi bước đầu thành công.
Năm nay, cả nước có hơn 900.000 thí sinh dự thi, đạt tỷ lệ 96.
Số thí sinh bị đình chỉ thi do vi phạm quy chế là 18 thí sinh, thấp nhất trong 5 năm gần đây.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Phú Yên, Bắc Giang phải xử lý tình huống thí sinh có liên quan đến COVID-19 xuất hiện trong trường thi.
Song đều đã được xử lý kịp thời.
Một kỳ thi đặc biệt đã để lại nhiều cảm xúc cho các thí.
Sinh, phụ huynh và cả cộng đồng.
Và niềm vui trên hết đó là kỳ thi đã kết thúc an toàn phòng dịch.
Là phụ huynh có con đi thi đợt này, tôi cũng đã rất lo lắng.
Nhưng phải tạm gác nỗi lo qua và động viên con mình tham dự kỳ thi với nỗ lực cao nhất để đạt được kết quả như mong muốn.
Tôi thấy công tác tổ chức, hậu cần cho kỳ thi chu đáo lắm.
Phụ huynh và thí sinh tham gia thi đợt 1 yên tâm, tin tưởng và đồng hành.
Nói chung với sự tổ chức phòng chống dịch của ngành giáo dục tốt.
Các em chấp hành tốt việc phòng chống dịch cho bản thân và cộng đồng.
Các em đã có một kỳ thi tốt đẹp và an toàn.

Cũng đảm bảo sự giãn cách để đảm bảo phòng chống dịch. Các phương án và kịch bản của thành phố.
đặc biệt là khi các cháu nó làm được bài rất là tốt
Có một cái phản ứng gần như ngay tức thì, nó cũng nhẹ nhõm hơn rất nhiều. Và đặc biệt là khi các cháu nó làm được bài rất là tốt, cho nên là cháu nó cũng như gia đình rất là thoải mái.
Tuy nhiên, trong kỳ thi vừa rồi cũng đã xảy ra tình trạng lọt đề thi môn toán ra ngoài.
Khiến cư dân mạng bức xúc.
Theo đó, trên một trang Facebook bất ngờ xuất hiện lời cầu cứu.
Giải đề thi toán.
Điều đáng nói, theo hình ảnh đăng tải.
Đề thi vẫn được đặt trên bàn tại phòng thi.
Bên dưới là phiếu trả lời trắc nghiệm của thí sinh.
Thí sinh này sau đó được xác định là tại một điểm thi tại Lệ Thủy.
Tỉnh Quảng Bình đã mang điện thoại vào phòng thi.
Sở Giáo dục và Đào tạo Quảng Bình đã đình chỉ.
Và hủy kết quả thi của thí sinh liên quan vụ việc.
Hiện các cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục xác minh căn cứ vào mức độ vi phạm.
Để có những phương án xử lý phù hợp nhất.
Chúng ta phải khẳng định rằng là đây là việc lọt đề.
Chứ không phải là lộ đề.
Đấy, các đồng chí như vậy là.
Đấy. Và chúng ta thấy rằng là như tôi nói lúc ban đầu.
Cái việc xử lý đối với thí sinh.
Thí sinh này thì đương nhiên là đã bị đình chỉ thi và hủy kết quả rồi.
Đấy, còn đối với cán bộ thì như tôi đã nói ở trên.
Cũng đã đang làm cái tường trình và sẽ.
Và đã không tham gia coi thi những cái buổi thi tiếp theo.
Hầu hết cư dân mạng đều mong muốn sự việc này phải được xử lý.

Và rút kinh nghiệm cho các kỳ thi sắp tới.
Sự cố thật đáng trách.
Cần phạt thật sự nghiêm khắc với trường hợp này.
Cấm không được mang điện thoại vào phòng thi mà sao giám thị vẫn để lọt?
Đã có bao nhiêu thí sinh bị đình chỉ thi vì mang điện thoại vào phòng thi?
Mà thí sinh này vẫn liều và cố tình như vậy.
Uy tín của ngành cũng bị ảnh hưởng.
Thật sự không hiểu em học sinh nghĩ gì nữa.
Những năm sắp tới, công tác coi và chấm thi phải được tổ chức chặt chẽ hơn nữa.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
2021, đợt một bước đầu được đánh giá thành công.
Đảm bảo chất lượng, an toàn, đúng quy chế và phòng dịch covid mười chín.
Năm nay, tổng số thí sinh bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 không thể dự thi là 23.
Chiếm tỷ lệ hai.
Kỳ thi đợt 2 cũng sẽ được tổ chức khi đảm bảo an toàn phòng chống dịch trên tinh thần.
Đảm bảo quyền lợi cao nhất cho thí sinh.
Hãy tiếp tục theo dõi và tương tác cùng chúng tôi.
Và chia sẻ quan điểm cũng như suy nghĩ của bạn.
Về nội dung mà chúng tôi vừa đề cập đến trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay.
Trên fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, thời gian qua, hệ thống giao thông đường bộ của Việt Nam được đầu tư phát triển nhanh chóng.
Tuy nhiên, trong quá trình khai thác, nhiều tuyến đường cầu đã xuống cấp hư hỏng.
Bảo trì cần phải bảo trì kịp thời.
Và nhằm đưa ra các giải pháp sửa chữa, bảo trì, tăng cường mặt.

Dụng nhiều công nghệ mới vào công tác bảo trì.
Cụ thể, việc triển khai ứng dụng khoa học công nghệ đang được thực hiện trên những lĩnh vực nào của công tác bảo trì đường bộ?
Và việc áp dụng đã mang lại hiệu quả ra sao?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi câu chuyện giao thông ngày hôm nay.
Cầu Thăng Long, thành phố Hà Nội.
Để giải quyết những vấn đề liên quan đến xuống cấp của mặt cầu.
Cơ quan chức năng đã sử dụng công nghệ mới trên thế giới.
Nhưng hoàn toàn do đội ngũ chuyên gia, kỹ sư trong nước làm chủ.
Bê tông UHPC cho mặt cầu Thăng Long.
Rồi hàn neo bằng cái công nghệ hàn không gia nhiệt.
Bởi vì kết cấu cầu Thăng Long là kết cấu cầu sắt.
Nếu mà mình hàn trên cái cầu sắt mà nó ra nhiệt.
Thì nó sẽ gây ra biến dạng, ảnh hưởng đến cái kết cấu chung của cầu.
Nên là áp dụng cái công nghệ đó.
Cùng với việc triển khai những công nghệ mới.
Chiếc xe này đi đến đâu?
Toàn bộ số liệu về tình trạng mặt đường.
Sẽ được cập nhật và hiển thị ngay trên bản đồ số giao thông, mức độ hư hỏng, kiến nghị phương án sửa chữa, khối lượng vật tư liên quan cũng tự động chuyển đến các cấp quản lý để có thể đưa ra hướng khắc phục.
Thời. Hệ thống này có thể hỗ trợ cho Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Trong lập kế hoạch bảo trì đường bộ trung hạn và hàng năm.
Thì trên cái cơ sở đó.
Thì Tổng cục Đường bộ sẽ có được.
Cái dự trù, cái kế hoạch.
Cũng như là có được cái kế hoạch triển khai.
Cái bảo trì đường bộ.
Một cách hợp lý nhất.
Theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Hiện hệ thống trên có thể thu thập.
Và tích hợp quản lý 32 trường dữ liệu.
Như tình trạng mặt đường, cọc tiêu, biển báo.
Vì thế những hư hỏng gây mất an toàn.
Có thể kịp thời được xử lý.
Những thông số về mức độ hư hỏng.
Được thể hiện công khai trên hệ thống.
Nên có thể rút ngắn thời gian làm thủ tục.
Để triển khai sửa chữa.
Điều đó cũng có nghĩa hư hỏng được sửa chữa kịp thời.
Bảo đảm hạn chế phát sinh về khối lượng.
Gây tốn kém thêm chi phí. Đặc biệt trong thời gian vừa qua cũng đã áp dụng nhiều công nghệ tiên tiến.
Để thực hiện thi công.
Trong các điều kiện thời tiết khắc nghiệt. Thời gian vừa rồi cũng đã tiến hành nghiên cứu và đưa ra được cái tiêu chuẩn.
Để áp dụng cho sửa chữa mặt đường trong điều kiện ẩm ướt, tức là điều kiện mà thời tiết như tháng 2, tháng 3, tháng giêng, tháng 2 của Việt Nam, hoặc là sau những trận mưa mà nó có ổ gà thì đã có những cái bê tông nhựa thích hợp với điều kiện về ẩm ướt ở môi trường Việt Nam. Những cái giải pháp đó thì nó giúp cho cái việc bảo trì sửa chữa đường thuận lợi hơn, đồng thời là những cái tuyến đường cũng sớm được sửa chữa.
Giao thông đi lại an toàn.
Theo các chuyên gia giao thông.
Việc áp dụng khoa học công nghệ.
Trong công tác duy tu, bảo trì đường bộ.
Cần phải được nghiên cứu tiếp tục triển khai.
Đặc biệt, cần phải tăng cường công tác số hóa.
Trong việc thực hiện các dự án.
Bởi mỗi dự án đều có những thông số kỹ thuật cụ thể.
Từ lúc dự án bắt đầu.
Đến công đoạn duy tu sửa chữa.
Nếu áp dụng, chúng ta cũng sẽ tránh được những rủi ro.
Và phát sinh gây vướng mắc.
Chúng ta biết rằng là khi mà đã được số hóa.
Thì cái can thiệp con người là rất hạn chế.
Ở đây nó có cả một cái quy trình.
Mà kể cả những cái trí tuệ thông minh.
Kể cả những cái đánh giá tương tác của các yếu tố khác nhau.
Trong đó là có cả thời tiết.
Có cả cái tính chất cơ lý của vật liệu.
Do vậy là hoàn toàn là đều được dự báo trước hết.
Và có những quy trình như vậy.
Thì nó giảm thiểu rất nhiều.
Cái việc đầu tiên là tiết kiệm.
Việc thứ hai là an toàn.
Việc thứ ba là chủ động.
Và việc thứ tư là chống tham.
Một cách tương đối là rất tích cực và minh bạch.
Tuy nhiên, để phát huy hết hiệu quả trong quản lý.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam sẽ tiếp tục phối hợp với các cơ quan chức năng khác.
Như vậy mới có thể đánh giá định hướng.
Đưa ra kế hoạch thực hiện bảo trì nâng cấp.
Hay đầu tư mới một cách chính xác và kịp thời.
Thưa quý vị, không ít người nghĩ rằng xe ô tô là vật dụng cồng kềnh.
Có hệ thống khóa chắc chắn.
Và có thiết bị định vị.
Do vậy không sợ bị mất.
Chính vì tâm lý này mà tại một số khu dân cư.
Do không có chỗ để xe ở trong nhà.
Nên một số người đã để xe ở ngoài sân.
Hoặc là ven đường qua đêm.
Tuy nhiên mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Hà Nội.
Chủ trì phối hợp với các đơn vị.
Đã đấu tranh triệt phá thành công.
Một ổ nhóm đối tượng chuyên trộm cắp.
Tiêu thụ ô tô với số lượng gần 100 chiếc.
Khiến chúng ta không khỏi giật mình.
Làm thế nào mà đường dây này có thể trộm cắp?
Và đưa đi tiêu thụ với số lượng lớn như vậy.
Và bài học được rút ra sau vụ việc này là gì?
Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay sẽ đi sâu phân tích.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Tháng 5 năm 2021.
Cơ quan công an nhận tin trình báo của một bị hại.
Về việc bị mất một chiếc xe ô tô.
Tại bãi gửi xe trên địa bàn quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Sau hơn một tháng truy vết.
Công an Hà Nội đã xác định nhóm nghi phạm.
Tiêu thụ tài sản trộm cắp.
Gồm Nguyễn Thành Công 32 tuổi.
Trú tại Văn Giang, Hưng Yên.
Với vai trò chủ mưu cầm đầu.
Và hai đồng phạm là Nguyễn Hữu Tú, 28 tuổi.
Ở Thanh Oai, Hà Nội.
Và Nguyễn Hữu Trung, 27 tuổi.
Ở Gia Lâm, Hà Nội.
Ban chuyên án cũng xác định thêm.
Gara ô tô Thành Công chuyên mua bán.
Cầm cố ô tô nợ ngân hàng.
Cầm cố ô tô cho thuê tự lái.
Ô tô không giấy tờ.
Ban chuyên án đồng loạt kiểm tra 12 địa điểm.
Ở Hà Nội và Hưng Yên.
Thu giữ 82 xe ô tô các loại.
Hiện vụ án đang được lực lượng công an.
Tiếp tục điều tra làm rõ.
Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn.
Thiếu tá tiến sĩ Nguyễn Văn Oanh.
Đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng, thưa đồng chí, qua clip vừa rồi thì chúng ta có thể thấy rằng là.
Gần 100 chiếc xe ô tô.
Mang biển số của nhiều tỉnh thành.
Đã bị lực lượng công an thu giữ để điều tra.
Đồng chí đánh giá như thế nào về tính chất?
Và mức độ của vụ án này.
Qua nghiên cứu tình hình tội phạm trộm cắp tài sản.
Đặc biệt đây là chúng ta xác định là tội phạm liên quan đến trộm cắp tài sản xe ô tô.
Trong thời gian gần đây.
Tôi đánh giá rằng đây là một vụ án có tính chất rất nghiêm trọng.
Đặc biệt nghiêm trọng.
Đối tượng đã chiếm đoạt tài sản của người dân.
Lên tới 82 chiếc.
Thậm chí phạm vi hoạt động ở đây rất là rộng.
Ở nhiều địa bàn tỉnh thành khác nhau.
Ngay trong ở địa bàn thành phố Hà Nội cũng có nhiều địa điểm.
Nhiều quận huyện khác nhau.
Do đó gây ra những đặc biệt thiệt hại lớn về tài sản của người dân.
Đây sẽ là một cái xu thế.
Mới trong thời gian tới đây.
Liên quan đến quá trình các đối tượng sẽ thực hiện.
Các hành vi liên quan đến trộm cắp tài sản xe ô tô.
Thậm chí là trộm cắp tài sản.
Trên xe ô tô hoặc là các phụ tùng liên quan đến xe ô tô.
Khi mà số lượng xe ô tô.
Của người dân sử dụng ngày càng gia tăng trong thời gian tới.
Vậy thì đồng chí đánh giá như thế nào?
Về thủ đoạn của các đối tượng để có thể.
Thực hiện chót lọt cái việc từ trộm cắp.
Xe ô tô cho đến tiêu thụ xe ô tô.
Từ vụ án này chúng ta thấy rằng.
Các đối tượng hoạt động rất tinh vi.
Rất chuyên nghiệp, hoạt động theo băng nhóm.
Có sự tổ chức, sự phân công.
Trong quá trình thực hiện hành vi phạm tội.
Ở đây chúng ta nghiên cứu cái vụ án này.
Rõ ràng các đối tượng đã nghiên cứu rất kỹ.
Về quá trình sinh hoạt đi lại.
Hay quy trình thực hiện ở các bãi trông xe.
Giao ca như thế nào, có quan quản lý hay không?
Quá trình thay ca có ghi nhận.
Tất cả các xe ở trong bãi hay không.
Ở đây thủ đoạn các đối tượng rất là trắng trợn.
Liều lĩnh công khai, ngang nhiên.
Đi thẳng tiếp vào các bãi xe.
Yêu cầu các chủ bãi xe đưa cho chìa khóa xe.
Trước khi thực hiện hành vi chiếm đoạt.
Đặc biệt ở thủ đoạn tiêu thụ tài sản.
Trộm cắp tài sản xe ô tô ở đây.
Tôi đánh giá rằng các đối tượng đã có sự tính toán.
Tinh vi qua rất nhiều những khâu khác nhau.
Từ việc các đối tượng đã nghiên cứu.
Xác định xem điều.
Những nạn nhân, những người cầm cố.
Đến những địa điểm vắng xa trung tâm.
Cho đến việc là cử những người.
Tham gia đàm phán để thực hiện hoạt động thế chấp.
Đặc biệt tôi đánh giá ở thủ đoạn tiêu thụ.
Các đối tượng đã có rất nhiều.
Những cái hướng tiêu thụ khác nhau.
Có thể là công khai, có thể là chính ngạch, tiểu ngạch.
Tôi lấy ví dụ như ở đây chúng ta thấy rằng.
Nếu như các xe cầm cố ở đây có đầy đủ giấy tờ.
Các đối tượng hoàn toàn có thể bán.
Tuy nhiên, đối với những xe không có giấy tờ.
Mà chúng ta xác định là xe trộm cắp tài sản.
Thì đối tượng có rất nhiều những thủ đoạn khác.
Ví dụ như là bán các phụ tùng.
Thậm chí ở đây là có thể lắp biển giả.
Để thực hiện các hành vi liên quan đến tiêu thụ.
Một cách chót lọt.
Và đặc biệt ở đây chúng ta thấy rằng.
Các đối tượng hoạt động trong một thời gian dài.
Mới bị phát hiện, do đó tính tổ chức cao.
Đối với hoạt động trong băng nhóm này.
Qua cái vụ án này thì đây cũng là một cái hồi chuông cảnh tỉnh.
Đối với lại các chủ phương tiện xe ô tô.
Cũng như là các bãi trông giữ xe ô tô.
Vậy thì đồng chí có những cái lời khuyên như thế nào?
Đối với các chủ phương tiện.
Cũng như là các cái tổ bảo vệ ở các bãi trông xe ạ?
Qua vụ án này.
Rất mong muốn tất cả các người là chủ sở hữu xe.
Chúng ta cũng cần phải chú ý.
Bảo vệ tài sản của mình.
Nói gì chúng ta cũng xác định ô tô là một tài sản có giá trị lớn.
Vì vậy việc chúng ta.
Gửi ở bãi trông xe nào.
Chúng ta cũng cần phải cân nhắc.
Từ vụ án này chúng ta thấy rằng hầu hết.
Các bãi trông xe đây chưa đảm bảo được những cái quy trình.
Vì vậy khi chúng ta muốn gửi xe.
Ở những bãi trông xe có thể là tạm thời.
Hay cố định thì chúng ta cần phải lựa chọn.
Những bãi trông xe có uy tín.
Theo quy định của nhà nước.
Đặc biệt là có quy trình rõ ràng.
Yêu cầu người trông giữ xe là không được giao chìa khóa xe cho ai.
Trong trường hợp chúng ta bắt buộc phải gửi chìa khóa xe cho họ.
Để họ có thể đánh đi.
Tạm thời ở nơi nào đó.
Người dân nên để lại số điện thoại của mình ở trong xe.
Trong trường hợp người trông giữ xe ô tô.
Muốn di chuyển xe của mình.
Thì phải gọi điện để xin phép.
Để đảm bảo rằng chúng ta xác minh được chiếc xe ô tô của mình đang ở đâu. Đối với những người trông giữ xe thì chúng ta hãy.
Phải nâng cao cái tinh thần trách nhiệm của mình trong trường hợp chúng ta tiến hành trông giữ xe.
Đối với những trường hợp mà nghi ngờ liên quan đến trộm cắp.
Thì phải lập tức có thể xử lý một cách rất là thông minh.
Ví dụ như hỏi liên quan đến biển số xe.
Màu xe, thời gian gửi.
Vân vân để chúng ta xác minh lại.
Thậm chí nếu chúng ta thấy rằng có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Là chúng ta phải gọi ngay đến công an phường.
Để chúng ta kịp thời xử lý đối với những trường hợp chúng ta nghi vấn.
Đặc biệt có rất nhiều chung cư.
Chúng ta thấy rằng là không đủ.
Chỗ đậu xe cho các chủ phương tiện là những người ở trong khu chung cư đó.
Nên họ có tâm lý là họ sẽ để xe ở ngoài đường.
Vì họ nghĩ rằng là có bảo vệ của nhà tòa nhà.
Tuy nhiên, chúng ta cũng qua vụ án này.
Chúng ta cũng thấy rằng cần phải nâng cao tinh thần cảnh giác.
Các bảo vệ ở tòa nhà người ta không có trách nhiệm.
Là coi giữ trông xe cho chúng ta.
Vì tất cả những việc chúng ta để xe tài sản của mình ở ngoài đường.
Ngoài phạm vi của họ rồi.
Có những khu là bảo vệ kiêm cả việc trông xe.
Thì tôi nghĩ rằng chúng ta cần phải đánh giá lại.
Xem là họ có chức năng này hay không.
Để chúng ta đảm bảo rằng là quy trình.
Chúng ta gửi chiếc xe chúng ta vào ban đêm.
Nó phải đảm bảo sự an toàn.
Có rất nhiều trường hợp là chỉ vì muốn tăng thêm thu nhập của mình.
Lên nhận là trông xe cho các chủ xe.
Cũng là những người là ở khu dân cư.
Tuy nhiên họ không có đảm bảo được sức khỏe.
Bởi vì họ trực rất là nhiều tiếng.
mười hai tiếng thậm chí là mười tám tiếng một ngày
Họ sẽ rất là mệt mỏi trong quá trình họ.
Họ đảm bảo việc an toàn cho xe của mình.
Do đó các chủ sở hữu xe ô tô.
Cũng nên cân nhắc khi chúng ta để xe trên ngoài đường.
Lên chọn cái địa điểm.
Có uy tín được quy định của nhà nước.
Để chúng ta đảm bảo an toàn cho chiếc xe của mình.
Thưa đồng chí, quay trở lại.
Với lại cái vụ việc này.
Thì còn có thể thấy rằng các đối tượng.
Đã lập hẳn một cái trang web có tên là.
Và nhận cầm cố xe ô tô.
Nhưng thực chất thì các đối tượng này nhận cầm cố.
Tất cả các thể loại xe ô tô.
Ví dụ như là xe ô tô mất giấy tờ.
Hoặc là xe đang thế chấp ngân hàng.
Hay thậm chí là những xe mà không hợp pháp khác.
Rõ ràng là việc quản lý.
Phương thức cầm đồ trên không gian mạng.
Cũng đang tiềm ẩn nhiều khó khăn cho lực lượng chức năng.
Phải không ạ?
Việc các đối tượng quảng cáo việc tiến hành.
Cầm cố các cái tài sản đã thế chấp ngân hàng.
Thậm chí là tài sản chúng ta xác định là.
Không rõ nguồn gốc sẽ vô hình chung.
Gây ra những cái hệ lụy rất lớn.
Ví dụ như người dân có thể thực hiện các hành vi.
Phạm tội mà không biết.
Ví dụ liên quan đến lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Rõ ràng chúng ta xác định những tài sản đã thế chấp cho ngân hàng.
Hay là những người khác rồi thì không thể tiến hành thế chấp lần thứ hai.
Do đó nó có thể liên quan đến những hành vi lừa đảo.
Thậm chí ở đây chúng ta thấy rằng.
Các đối tượng có thể vô hình chung.
đã khiến cho người dân thực hiện các hành vi
Tiêu thụ tài sản do kẻ khác phạm tội mà có.
Người dân sẽ có thể là vì tâm lý hám rẻ.
Sẽ tiêu thụ các tài sản này.
Và sẽ tìm ra được những người.
Cùng ý tưởng, cùng ý định.
Có thể tham gia các hoạt động phạm tội tiếp theo.
Qua quá trình chúng ta nghiên cứu.
Đấu tranh với cái vụ án này.
Thì chúng ta có thấy rằng việc cầm đồ online chúng ta cần phải.
Tăng cường công tác quản lý hơn nữa.
Tuy nhiên, hiện nay còn rất nhiều.
Bất cập mặc dù các cơ quan chức năng.
Cũng đã cố gắng thực hiện nhiều biện pháp quản lý.
Nó xuất phát từ rất nhiều những nguyên nhân.
Một trong những nguyên nhân lớn nhất.
Hiện nay chúng ta phải xác định.
Đó là những liên quan đến chính sách pháp luật của chúng ta.
Để việc thực hiện cầm đồ.
Trên không gian mạng là chúng ta chưa kịp cập nhật.
Chưa đảm bảo được các chính sách.
Trong quá trình chúng ta thực hiện quản lý.
Do đó các chủ thể, các lực lượng chức năng.
Cũng muốn tham gia quản lý tốt, có hiệu quả.
Cũng rất khó khăn, đặc biệt là trong công tác.
Kiểm tra, thanh tra đối với hoạt động này.
Do đó tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Cho cả người kinh doanh hoạt động cầm đồ.
Trên không gian mạng cho những người.
Cầm cố tài sản của mình trên không gian mạng.
Do đó chúng ta cũng cần phải thực hiện.
Làm tốt công tác tuyên truyền.
Trong thời gian tới, bởi vì chúng ta xác định rằng.
Nhu cầu vay cầm cố của người dân.
Nhu cầu rất lớn.
Chúng ta cần phải phối hợp với các cơ quan chức năng.
Để chúng ta giải quyết nhu cầu của người dân.
Một cách chính đáng.
Bên cạnh cái việc mà các đối tượng sử dụng.
Những cái hình thức rất là tinh vi.
Lợi dụng những cái kẽ hở trên không gian mạng.
Để có thể qua mắt lực lượng chức năng.
Thì rõ ràng là nhiều người dân cũng vì hám lợi.
Ham rẻ mà chúng ta cũng đã.
Tiêu thụ những cái chiếc xe ô tô.
Vi phạm pháp luật không có đầy đủ giấy tờ.
Vậy thì bài học rút ra trong vụ án này là gì ạ?
Rất nhiều người dân có nhu cầu.
Sử dụng một chiếc xe ô tô.
Nhưng bởi vì kinh tế của mình hạn hẹp.
Nên có thể là gì, muốn hám rẻ, muốn mua rẻ.
Lên mua những xe không giấy tờ.
Thậm chí là xe bất hợp pháp.
Vì vậy từ vụ án này chúng ta cần phải.
Nâng cao công tác tuyên truyền cho người dân.
Phải xác định rằng đối với hoạt động.
Chúng ta tiêu thụ hoặc là mua các xe không giấy tờ.
Là vi phạm pháp luật.
Và quá trình chúng ta sử dụng những chiếc xe.
Nhưng lại lưu thông trên đường cũng không đảm bảo sự an toàn.
Và sẽ gây ra những cái tâm lý.
Trong quá trình thực hiện các hoạt động, tôi lấy ví dụ liên quan đến mua bán, trao đổi, cho tặng rất là khó khăn.
Đồng thời nếu như chúng ta phát hiện.
Có những ai có nhu cầu, có mong muốn.
Hay có ý định như vậy.
Chúng ta kịp thời chúng ta ngăn cản.
Để chúng ta đẩy lùi cùng nhau.
Bài trừ những cái việc là tiêu thụ tài sản.
Do người khác phạm tội mà có.
Và trong những trường hợp trong phạm vi khả năng của mình.
Thì phát hiện ra được những thông tin.
Có liên quan đến các vụ án.
Liên quan đến tiêu thụ thì kịp thời.
Thông báo cho các cơ quan chức năng để kịp thời xử lý.
Vâng, xin được cảm ơn những chia sẻ rất là hữu ích vừa rồi của đồng chí.